Bạn thân mến, thời tiết ở thủ đô Hà Nội sáng nay trời vẫn nhiều mây, khá rét, đến trưa chiều sẽ ấm dần.
Tuy nhiên, khô hanh vẫn còn kéo dài trong những ngày sắp tới.
Vâng, khô hanh dự báo là sẽ còn duy trì trong khoảng 10 ngày nữa bởi vì không khí lạnh khô liên tục bổ sung xuống.
Theo dự báo thì từ hôm nay, kiểu thời tiết khô hanh này sẽ mở rộng ra các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Nhưng mà nơi khô hanh nhất chính là khu vực Đông Bắc Bộ, nơi có lớp gió Đông Bắc khô dày, dày tới hơn 1.000 mét.
Thủ đô Hà Nội nằm trong vùng khô nhất nên là nhiệt độ và độ ẩm hôm nay chỉ khoảng 50%, thậm chí 2 ngày sau sẽ giảm xuống còn 40%.
Vâng, ở mức ẩm từ 60 cho đến 70% thì chúng ta sẽ cảm thấy khá là thoải mái, tinh thần vui vẻ, quá trình trao đổi chất cũng sẽ tốt hơn.
Còn ở dưới mức này thì cơ thể sẽ bị mất nước, da khô nẻ và thô ráp.
Vì vậy để giảm sự khó chịu này thì quý vị hãy lưu ý tới một vài mẹo nhỏ.
Ví dụ như là không nên tắm nước quá nóng, khi tắm xong thì nên thoa kem dưỡng ẩm ngay.
Và quý vị cũng nên mang găng tay khi đi ra ngoài trời lạnh. Ngoài ra thì hãy bật máy bù ẩm và phun sương ở trong nhà.
Còn về nhiệt độ ngày hôm nay ở miền Bắc, dự báo là tiếp tục tăng thêm từ 1 đến 2 độ so với ngày hôm qua.
Mức nhiệt cao nhất tại Hà Nội, Ninh Bình, Hải Phòng là 24 độ, trời hửng nắng.
Ở Hà Giang, Lào Cai, Điện Biên Phủ hay là ở Hòa Bình, hôm nay thì hết mưa, trời tạnh ráo, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 22 đến 23 độ C.
Vâng, và những thông tin về dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị.
Ở phần sau của chương trình.